Chúng tôi có dịp trở lại miệt thứ, nơi có tuyến rừng phòng hộ bao bọc dài hơn 61 km.
Từ mũi rãnh xã Tây Yên, quyện An Biên đến rạch Tiểu Dừa, xã Vân Khánh Tây, quyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Ở đây rừng là tấm lá chắn quan trọng bảo vệ sản xuất sinh mạng của người dân.
Và cũng là dùng sản xuất chủ yếu nuôi sống hơn 900 hộ dân với hàng ngàn nhân khẩu của 10 xã ven biển.
Dưới tán rừng là nơi cư ngụ của nhiều sản vật và loài thủy sản nước mặn.
Nguồn lợi thiên nhiên này tạo điều kiện cho cư dân sinh kế.
U Minh bốn bề là tràm, chẳng biết tháng nào nở hoa, mà hương thơm dường như suốt mùa.
Những câu hát của nhạc sĩ Vũ Hoàng đưa chúng ta trở về với vùng miệt thứ.
Nơi những cánh rừng tràm.
Tỏa hương suốt mùa.
Cây tràm lớn lên gắn bó với đời sống người dân dùng miệt thứ đã bao năm.
Và giờ đây lại được rất nhiều nước trên thế giới biết đến khi mang tên một dòng tranh.
Người đưa vỏ tràm trở thành những bức tranh sống động, hấp dẫn.
Chính là anh Lê Hoàng Nhân ở xã Đông Hưng B, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Theo anh Nhân, một nghệ nhân tay ngang đã đưa vỏ tràm trở thành những bức tranh sinh động.
Và đi vào lòng người.
Xưa một số họa sĩ khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã nghiên cứu, chế tác ra tranh vỏ tràm.
Và phổ biến dòng tranh này đến hiện nay.
Anh Nhân là một trong những người tiếp nối với một sự ngẫu nhiên.
Tranh vỏ tràm là cái thể loại tranh xé dáng.
Do đó thì cái việc chọn nguyên liệu đầu vào và việc tiến hành sáng tác tranh.
Là mình phải làm mang tính chất là đồng bộ và nó phải tuân thủ theo một cái quy trình.
Gần như là nó làm xong là không có chỉnh sửa.
Mình dán chồng lên tất cả các lớp xong là mình chỉ cần lấy nét lại là xong cái bức tranh do đó.
Thì cơ bản là cái việc lựa chọn vỏ tràm cũng khó.
Và cái việc cố định vỏ tràm lên như thế nào để đạt theo cái bố cục chung của tranh.
Thì nó cũng phải đòi hỏi cái tính tỉ mỉ và cái tính chuẩn xác.
Chỉ với nguyên liệu rất dân dã.
Nhưng tranh của anh Nhân đã được nhiều nơi chọn mua làm quà tặng.
Và đặc biệt, món quà mang đậm hơi thở hồn quê của vùng đất Nam Bộ này.
Đã đến với bạn bè thế giới.
Để lại ấn tượng trong lòng du khách gần xa.
Dưới những tán rừng tràm có nhiều loài động vật sinh sống.
Và có cả bước chân của những con người yêu nghệ thuật.
Cây tràm giờ đây còn là tình yêu và niềm tự hào về vẻ đẹp đất nước.
Thời gian tới, ngoài việc làm tranh vỏ tràm.
Anh Nhân sẽ cùng với bà con địa phương tiếp tục phát triển.
Và mở rộng thêm nhiều nội dung trải nghiệm trong tour du lịch sinh thái.
Hy vọng không xa, những bức tranh vỏ tràm sẽ ngày càng được nhiều nước.
Trên thế giới biết đến.
Và những cánh rừng tràm của quyện An Minh.
Sẽ là điểm đến lý tưởng cho du khách gần xa.
Trải nghiệm rừng tràm, xem tranh vỏ tràm.
Và cho du khách trực tiếp trải nghiệm cái việc làm tranh.
Hiện nay thì mô hình này cũng đang khởi động.
Cũng đã có một vài cái đoàn khách tới thăm rồi.
Tới đây thì có thể mình sẽ cố gắng mình mở rộng thêm.
Ngoài cái tranh vỏ tràm, cái du lịch sinh thái thì.
Có thể sẽ mở rộng thêm cái việc trải nghiệm một số cái hoạt động.
Có liên quan đến rừng tràm, ví dụ như khai thác mật ong.
Giăng lưới nè, cắm câu, đặt lợp này, những cái hoạt động mà trước nay cái.
Hộ dân sinh sống bằng cái nghề rừng người ta đã từng làm.
Nay thì mình muốn phục dựng lại để cho du khách.
Ở các nơi, đặc biệt là các thành phố.
Thì người ta về đây người ta trải nghiệm, người ta sẽ hiểu thêm.
Về cuộc sống ở đây, hiểu thêm về cây tràm.
Hiểu thêm về tranh vỏ tràm và hiểu thêm về cái rừng tràm.
Và địa phương của xã mình.
Không chỉ dừng lại ở sản phẩm tranh giỏ tràm.
Dưới tán rừng miệt thứ còn nhiều sản vật đặc hữu khác.
Đặc biệt, cá thòi lòi là loại cá đã được tổ chức.
Sinh vật thế giới, xếp vào một trong sáu con vật.
Kỳ lạ nhất hành tinh.
Cá thòi lòi có hai chân trước, bơi lội dưới nước.
Di chuyển trên bùn, chạy nhảy trên cạn.
Và kỳ lạ hơn là có thể leo trèo trên cây.
Với đặc điểm không giống ai, hình dáng cá thòi lòi.
Cũng dị hợm.
Đôi mắt lòi ra ngoài ngay trên đỉnh đầu.
Trông như hai hòn bi, khác hoàn toàn với nhiều loài cá khác.
Đặc điểm kỳ lạ nhất còn ở chỗ nó sinh sống được.
Ở cả dùng nước mặn và nước lợ.
Cá thòi lòi trú ẩn dưới hang sâu ngập nước.
Bơi lội dưới sông, di chuyển trên bùn.
Chạy nhảy và kiếm mồi trên cạn.
Thường chọn những khu rừng ngập mặn, đất bãi bồi gian biển.
Gian sông để sinh sống và những nơi rậm rạp.
Nhất là dưới tán rừng, gốc cây để đào.
Hang trú ngụ. Hang của chúng có thể sâu đến 2 mét.
Với nhiều ngóc ngách. Cá thòi lòi rất tinh ranh.
Và nhanh nhẹn trong việc trốn thoát trước sự.
Tấn công của kẻ thù. Thông thường khi nước ròng.
Thì cá chui vào hang trú ẩn và nước lớn.
Thì ra ngoài kiếm ăn. Nhiều người dân ở đây.
Có cuộc sống ổn định cũng nhờ mưu sinh loại sản vật này.
Theo người dân địa phương, để bắt cá thòi lòi.
Thường phải thụt hang, đào hang hay cắm câu.
Vào ban ngày, soi đèn vào ban đêm.
Cá khi bị soi đèn vào mắt sẽ bất động.
Nên rất dễ bắt. Nhưng phổ biến và hiệu quả nhất.
Là dùng xà vi được làm bằng lá dừa nước.
Hình dáng như một chiếc lợp đặt vào miệng hang.
Sau một thời gian lẫn trốn, cá thòi lòi bò ra ngoài.
Và sẽ vào ngay chiếc xạ vi ấy. Nhưng để thưởng thức.
Món ngon từ loài cá đặc biệt này thì người bản xứ.
Giới thiệu là phải đến dùng miệt thứ.
Phải nói rằng món cá thòi lòi chỉ ăn một lần.
Là nhớ mãi. Du khách đến miền Tây khi thưởng thức sẽ.
Được hương vị đồng quê, đậm chất đặc sản.
Dùng sông nước nơi đây.
Bên cạnh rừng tràm, vùng miệt thứ còn có rừng phòng hộ.
Gian biển là một phần quan trọng không thể thiếu.
Trong đời sống. Rừng gian biển giúp ngăn đất bị xói lở.
Quang lọc không khí, cân bằng sinh thái và là môi trường.
Sống của các sinh vật sống dưới tán rừng.
Đặc điểm chung của rừng phòng hộ gian biển tỉnh Kiên Giang.
Là cây mắm đi trước, cây đước theo sau.
Bởi cây mắm được xem là loài cây tiên phong trong việc mở.
Và giữ đất ở vùng bãi bồi gian biển.
Trái mắm già rụng xuống nước, nảy mầm, mọc rễ trong nước.
Khi thủy triều xuống, trái mắm bám vào bãi bùn và sinh trưởng.
Rễ mắm mọc ngược, bám chắc vào đất, giữ và tích tụ phù sa.
Chống xói lở. Phía sau dãy rừng mắm là vô số những cây đước.
Với bộ rễ to cắm sâu vào đất, giữ cho cây mọc thẳng đứng.
Vững chãi. Cứ thế hết đời này đến đời khác, cây mắm.
Và cây đước luân phiên nhau lấn biển, giữ đất, tạo nguồn.
Sống cho cư dân gian rừng. Với đặc tính này, giải rừng mắm được quy hoạch.
Là đai rừng chính, dùng bảo vệ nghiêm ngặt, nghiêm cấm người dân.
Tác động làm ảnh hưởng đến sự sinh trưởng và phát triển của rừng.
Phía sau dãy rừng mắm là đai rừng phụ, nơi sinh trưởng của cây đước.
Dưới tán rừng là nơi cư ngụ của nhiều loài thủy sản nước mặn.
Cây rừng cũng có giá trị về kinh tế. Nguồn lợi thiên nhiên này.
Vừa tạo điều kiện cho cư dân sinh kế, đồng thời là tác nhân.
Dẫn đến hiểm quả mất rừng.
Bởi trước kia người dân chỉ khai thác chứ chưa tự ý thức.
Về việc bảo vệ và tái tạo. Đó là một thách thức lớn.
Cho công tác quản lý và bảo vệ rừng.
Giải pháp hiệu quả của nhà nước là chủ trương giao khoáng đất rừng.
Cho dân quản lý và canh tác theo tỷ lệ 7-3.
Với phần đất được nhận khoáng, mỗi hộ gia đình sẽ được khai thác 30.
Diện tích sử dụng mặt nước dưới tán rừng để nuôi trồng thủy sản.
Đồng thời phải thực hiện nhiệm vụ bảo vệ rừng, đảm bảo giữ được 70.
Diện tích rừng theo quy định.
Cho hộ dân thực hiện cái mô hình bể ba để mà nuôi trồng thủy sản.
Bên cạnh đó thì người dân được hưởng lợi từ việc nuôi trồng thủy sản.
Thì người dân có rất nhiều người dân ta gắn bó với rừng.
Cuộc sống, đời sống của dân dân bây giờ cũng được tăng lên.
Hộ dân nhận khoán thì cũng có cái điều kiện hơn trước rất là nhiều.
phương tiện dõ máy công tác tùm cha cũng được thuần xin nhiều hơn

Người dân đã thật sự thấy được tầm quan trọng của rừng.
Và hiểu nếu rừng phòng hộ mất đi.
Đồng nghĩa với việc đất đai nhà cửa của họ cũng dần trôi theo nước biển.
Vậy nên mọi người tích cực bảo vệ, trồng rừng và làm kinh tế từ đất rừng.
Mô hình làm dân sinh vừa mang lại hiệu quả kinh tế.
Nâng cao đời sống cư dân, vừa đảm bảo cho rừng tồn sinh, phát triển.
Hiện nay toàn tuyến rừng phòng hộ gian biển dùng miệt thứ.
Phần đất thuộc đai rừng phụ đều đã được giao khoán cho dân.
Quy hoạch tiểu dùng canh tác.
Dùng này thích hợp nuôi tôm, cua, sò huyết.
Thả nuôi sen canh trên cùng một diện tích mặt nước.
Đem lại hiệu quả kinh tế khá cao.
Ông Trần Hoàng Tuấn là một điển hình trong việc chấp hành tốt chủ trương.
Cũng là một trong nhiều hộ dân có kinh tế dương lên từ rừng.
Ông quê gốc ở Cần Thơ, đến đây lập nghiệp đã hơn 20 năm.
Theo lời ông kể, thì trước kia không chỉ có gia đình ông.
Mà cuộc sống của cư dân ở tuyến gian biển dùng này đều khó khăn.
Đại bộ phận dân đều nuôi tôm cua theo kiểu quảng canh.
Thu nhập đủ tiêu xài, không khá lên nổi.
Từ khi được nhận khoáng đất rừng để quản lý và canh tác.
Theo mô hình bảy rừng ba mặt nước thì đời sống bắt đầu khởi sắc.
Tuy nhiên, trong điều kiện biến đổi khí hậu ngày càng tăng, thời tiết thường xuyên biến động đã gây khó khăn không ít cho nhà nông. Dưới nước ở trên vùng trên gió.

Nó hay chết.
Cũng như trong vuông lúc mà cái tháng 8 là mưa nó nhiều, tháng 7 tháng 8.
Cái độ mặn ở trong vuông mình giờ nó còn khoảng 50 ngàn à.
Cái bất nó thổi xuống lại là nó chuyển mặn.
Là nước nó lên tới mười mấy 20 phần ngàn mà nó lên đột ngột lắm.
Chứ không phải mà nó lên mà từ từ từ từ là mình canh được.
Ví dụ như bây giờ ở ngoài sông nước đang lớn vô là khoảng 10 phần ngàn.
Là một chút nó lên 15 20 phần ngàn.
Là mình phải đóng cổng, nếu không đóng là nó sốc nước nó chết.
Sản lượng thì nó cũng ổn định đều đều.
Bà con cũng thu nhập mỗi năm thì cũng như vậy.
Thì cái giá thành này á thì bà con thì cuộc sống thì vẫn tốt.
Thu nhập thì cũng mức ổn định, cũng bình thường, cũng cao, cũng khá đối với địa phương ở đây.
Mùa này độ mặn của nước biển tăng cao, nhà nông thêm phần vất vả.
Hải sản cũng vì thế mà mặn mòi hơn bởi tinh chất của thiên nhiên và mồ hôi lao động.
Nghe nói nhờ canh tác đất rừng mà hiện nay dân dùng này đa số đều khám khá hơn lên.
Để chứng minh điều này, một cán bộ quản lý rừng tiếp tục đưa chúng tôi đến tham quan mô hình lâm dân sinh.
Khép kính của gia đình anh Nguyễn Giang Lâm ở xã Nam Thái A, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang.
Diện tích rừng của gia đình anh Lâm quản lý hiện nay có trên 40 hectare.
Khu rừng này là nơi cư ngụ của đàn cò, chim, dạt với số lượng lên đến hàng ngàn con.
Mặt nước dưới tán rừng là ngôi nhà chung của nhiều loài thủy sản có giá trị kinh tế cao như sò huyết, cá mú, cá chẽm, tôm, cua.
Kể từ khi nhà nước có chủ trương giao khoáng đất rừng cho dân quản lý và canh tác.
Thì tuyến rừng phòng hộ gian biển này không chỉ đơn thuần có vai trò phòng hộ thiên tai, sạt lở.
Mà nó đã trở thành phương tiện hữu dụng để người dân sinh kế và phát triển kinh tế của địa phương. Nuôi cũng lan tràn vậy đó, không có phân khu. Cũng như mình chừng nào mình gieo tôm á, mình mới phân khu đó, rồi chừng nào bự cái mình dỡ lưới cho nó ra thôi. Cái gào lưới nó nuôi cá mú, cái khuôn nó cá mú không à. Nguyên cái khuôn từ cái bờ đó, cái chảng chỗ đó là cá mú không à. So với những năm trước á, năm 95 là cái quyết định 675 của Ủy ban nhân dân tỉnh là không.
Hàng thập kỷ nay, người và rừng nương tựa vào nhau mà phát triển.
Vì thế người dân ra sức bảo vệ, không ngừng dung bồi cho rừng thêm sức sống.